Đầu tháng 5 vừa qua, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận 3 bệnh nhân bị ngộ độc methanol.
Do uống cồn y tế thay rượu vì cho rằng trong cồn y tế có thành phần ethanol giống với rượu.
Điều đáng nói là cồn y tế có thành phần chính là ethanol, thế nhưng các bệnh nhân lại bị ngộ độc methanol.
Và theo các chuyên gia thì methanol không có tác dụng trong việc sát khuẩn nên chỉ được dùng trong sản xuất xăng.
Chứ không dùng trong ngành y tế.
Rõ ràng vì lợi nhuận mà nhiều doanh nghiệp đã cố tình làm giả cồn y tế và hậu quả của nó để lại là hết sức nguy hiểm.
Ba bệnh nhân nhập viện trong tình trạng rất nặng, chỉ số methanol trong máu vượt xa ngưỡng cho phép.
Và với chỉ số này có thể gây tử vong dễ dàng cho bệnh nhân nếu không được cấp cứu kịp thời.
Theo quy định, trong cồn y tế, methanol không được phép quá 0,05%.
Vậy mà trong cả ba mẫu cồn mà gia đình bệnh nhân mang đến qua xét nghiệm.
Chỉ số methanol trong chai là trên 80%, âm tính với ethanol.
Có nghĩa là dù trên nhãn mác ghi là cồn y tế ethanol 90 độ nhưng hoàn toàn không có ethanol mà thay vào đó là methanol.
Một loại chất được dùng để sản xuất xăng dầu mà nếu bị ngộ độc.
Người bệnh có thể gặp nhiều biến chứng về tim, gan dẫn đến tử vong.
Cũng theo các chuyên gia, ngoài nguy cơ gây ngộ độc, methanol hoàn toàn không có tác dụng trong việc sát khuẩn.
Thế nhưng lại núp bóng dưới những nhãn mác cồn y tế.
90 độ như thế này sẽ ảnh hưởng đến chất lượng y tế.
Và chẳng ai có thể biết được điều gì sẽ xảy ra với những người bệnh.
Khi đứng trước nguy cơ nhiễm trùng từ những sản phẩm sát trùng độc hại này?
Sản phẩm này nó cũng lưu hành không những ở khu vực phía Bắc mà có thể cả miền Trung, miền Nam, cả đất nước chúng ta.
Và dẫn tới là nhiều cơ sở y tế mua về để dùng cho việc khám chữa bệnh.
Để cho dự phòng sát trùng, phòng chống nhiễm khuẩn trước khi mổ. Rồi thì.
Vết thương rồi thì tiêm truyền rất nhiều các thủ thuật để cấp cứu chữa trên bệnh nhân.
Thì dẫn tới hiệu quả sát trùng không đảm bảo, phòng chống nhiễm trùng không đảm bảo.
Thì vẫn tới là nguy hiểm đến biến chứng nhiễm trùng.
nên là nguy hiểm đến sức khỏe nguy hiểm đến tính mạng của bệnh nhân
Methanol ở trong đó, nếu chúng ta bôi vết thương mà nó thấm vào trong da.
Nó vào trong cơ thể chúng ta đấy, vì là chỉ một cái lượng nhỏ cái methanol vào trong cơ thể.
Nó đã có thể là gây tác hại đến các cái cơ quan thần kinh của chúng ta rồi, đặc biệt là về mắt.
Đặc biệt là nếu mà nhận một cái lượng đủ cái methanol vào trong cơ thể người.
Thì cái chuyện mà dẫn đến những các bệnh và thậm chí là có cái tác hại về mắt đến.
Có thể là gây ra mù mắt không nhìn thấy.
Đã có nhiều vụ việc cồn y tế giả được phát hiện và xử lý.
Thế nhưng do methanol được bán với giá rẻ bằng 1/3 ethanol.
Do vậy, nhiều doanh nghiệp vẫn bất chấp những nguy hại của methanol gây ra.
Tới sức khỏe cộng đồng. Để sản xuất cồn y tế giả.
Nhằm mang lại lợi nhuận cao.
Bên cạnh việc quản lý để không xảy ra tình trạng mua bán hóa chất dễ dàng.
Thì vấn đề còn lại nằm ở việc kiểm soát các hiệu thuốc.
Nơi mà các chai cồn như thế này thông qua đó để đến tay người dân. Người dân, cộng đồng, người tiêu dùng, người sử dụng các sản phẩm.

Làm sao cho các sản phẩm đó phải đảm bảo hiệu quả và an toàn. Đấy là một. Thứ hai đó là vấn đề quản lý hóa chất, làm sao quản lý cái lượng cồn công nghiệp đấy.
Không rơi vào tay kẻ xấu, không rơi vào các công ty làm ăn phi pháp như vậy.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm những doanh nghiệp làm cồn y tế giả.
Bởi rõ ràng ảnh hưởng mà methanol gây ra không phải chỉ là một hay hai ca ngộ độc.
Mà còn là sức khỏe của rất nhiều người.